Đây có thể coi là một kết quả tích cực cho chính phủ và Tổng thống Macron, bởi Hội đồng Hiến pháp thực sự đã có ý định ngăn chặn cải cách.
Hiện dự luật đã được phê chuẩn các điều khoản chính và có thể được thực hiện sớm, tức là trong những ngày tới.
Tất nhiên, điều này không thể thay đổi thực tế là có rất nhiều lời chỉ trích trong toàn xã hội Pháp về những cải cách này.
Ngay sau khi có thông tin Tòa án Hiến pháp thông qua cải cách, nhiều người biểu tình đã tập trung bên ngoài tòa thị chính Paris, giương cao các.
Nội dung bầu không khí giận dữ và đình công không có hồi kết cho đến khi rút lại cải cách.
Dự kiến các nghiệp đoàn sẽ tiếp tục kêu gọi đình công trong ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 tới.
Người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho biết, Tổng thư ký Guterres đã gửi thư cho Nga.
Ukraine và Thổ Nhĩ Kỳ bày tỏ quan ngại về việc thực thi thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Theo quan chức này, Liên Hợp Quốc đang hợp tác chặt chẽ và thường xuyên với Thổ Nhĩ Kỳ để đảm bảo việc duy trì thực thi thỏa thuận quan trọng này.
Ông cũng cho biết trong ngày 11 tháng 4, đã không có tàu chở ngũ cốc nào được tiến hành kiểm tra trước khi tới Ukraine.
Do các bên cần thêm thời gian để đi tới nhất trí về danh sách các tàu cần ưu tiên hoạt động.
Mặc dù việc thanh kiểm tra này đã được nối lại vào ngày hôm sau, nhưng hiện vẫn còn hàng chục tàu đang xếp hàng chờ tới lượt.
Ngoài ra, các bên cũng chưa thống nhất được về ranh.
Các tàu được ưu tiên đăng ký và kiểm tra trong những ngày tiếp theo.
Theo quy định trong sáng kiến ngũ cốc Biển Đen ký giữa Nga và Ukraine hồi tháng 7 năm ngoái, dưới sự trung gian của Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ.
Tất cả các tàu chở ngũ cốc xuất khẩu theo sáng kiến này đều phải chịu sự kiểm tra của giới chức từ cả bốn bên trước và sau khi đến Ukraine.
Việc kiểm tra diễn ra bên trong lãnh hải Thổ Nhĩ Kỳ và do các thành viên của Trung tâm Điều phối chung thực hiện.
Tuy nhiên, hôm 13 tháng 4, Bộ Ngoại giao Nga phản ánh.
Có 28 tàu chở tổng cộng hơn 1 triệu tấn ngũ cốc xuất khẩu đã bị ách lại vì chưa được nhân viên của Liên Hợp Quốc trong trung tâm điều phối chung tiến hành kiểm tra.
Phía Nga cho biết nhân viên này từ chối lên lịch kiểm tra các tàu.
Liên quan đến vấn đề người tị nạn, Bộ trưởng Nội vụ Liên bang Đức đã gửi thư tới Ủy ban châu Âu EC thông báo việc Berlin sẽ tiếp tục gia hạn kiểm soát biên giới với Áo thêm 6 tháng.
Trong bối cảnh dòng người tị nạn tới Đức vẫn ở mức cao và chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Bộ trưởng Nancy Faeser nêu rõ Đức tiếp tục là điểm đến chính của người tị nạn ở châu Âu và ghi nhận số lượng người di cư có mặt tại biên giới bên ngoài EU cao bất thường kể từ năm 2016.
Ngoài ra cũng không có dấu hiệu dòng người di cư bất hợp pháp đổ tới Trung và Tây Âu suy giảm trong tương lai gần.
Việc tiếp nhận quá nhiều người di cư đã gây nhiều khó khăn cho chính quyền các bang và thành phố ở Đức.
Nên nước này cần tiếp tục gia hạn lệnh kiểm soát biên giới với Áo thêm 6 tháng, tính từ ngày 12 tháng 5 tới.
Bộ trưởng Faeser nhấn mạnh, các quốc gia thành viên cũng cần có các công cụ phù hợp để kiểm soát và quản lý tốt hơn đường biên giới bao quanh châu Âu.
Chừng nào những điều này chưa được thực hiện, thì khu vực đi lại tự do Schengen vẫn còn nguy cơ và khó xóa bỏ được các đường biên giới nội bộ tạm thời.
Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC thông báo, chính phủ Yemen và lực lượng Houthi đã bắt đầu trao đổi gần 900 tù nhân.
Đây được coi là biện pháp xây dựng lòng tin giữa hai bên trong bối cảnh các đặc phái viên của Ả Rập Xê Út và đại diện của Houthi.
Đang thúc đẩy hòa đàm.
Máy bay của Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế đã đưa tù nhân được phóng thích di chuyển giữa 6 thành phố của Yemen và Ả Rập Xê Út.
Theo thỏa thuận, Houthi sẽ thả 181 người, trong đó có công dân Ả Rập Xê Út và Sudan, để đổi lấy 706 tù nhân mà quân chính phủ đang giam giữ.
Đợt trao đổi này là kết quả của các cuộc đàm phán tại Thụy Sĩ hồi tháng 3 giữa chính phủ Yemen và lực lượng Houthi do Liên Hợp Quốc và Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế chủ trì.
Dự kiến các bên sẽ tiếp tục nhóm họp vào tháng 5 để thảo luận việc trao đổi thêm tù nhân.
Hôm 13 tháng 4, phái đoàn đàm phán của Ả Rập Xê Út cũng kết thúc hòa đàm với Houthi tại Sana.
Dù chưa thống nhất được thỏa thuận ngừng bắn, song hai bên nhất trí sẽ tiến hành đàm phán vòng hai để tháo gỡ bất đồng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Kể từ ngày 8 tháng 5 tới, Nhật Bản sẽ rút ngắn thời gian cách ly theo khuyến nghị đối với người mắc COVID-19 từ 7 ngày xuống còn 5 ngày kể từ ngày xuất hiện các triệu chứng.
Cũng từ thời điểm này, chính phủ Nhật Bản quyết định hạ cấp độ dịch bệnh COVID-19 xuống ngang với dịch cúm mùa.
Cùng với các quy định mới, từ ngày 13 tháng 3, Nhật Bản đã bắt đầu nới lỏng quy định về việc đeo khẩu trang phòng dịch theo hướng tôn trọng sự lựa chọn của từng người dân.
Tuy nhiên, một số trường hợp được khuyến nghị phải đeo khẩu trang như có triệu chứng mắc COVID-19, có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 hay sống cùng người mắc COVID-19.
Chính phủ Nhật Bản cũng đã quyết định chấm dứt các biện pháp kiểm soát phòng dịch COVID-19 ở cửa khẩu từ ngày 8 tháng 5, thay vào đó sẽ triển khai chương trình giám sát bộ gen mới nhằm phát hiện các bệnh truyền nhiễm mới.
Theo quy định mới, người nhập cảnh có các triệu chứng như sốt sẽ được kiểm tra trên cơ sở tự nguyện.